Trước diễn biến khó lường của bão số 13, Tổng cục Thủy lợi đã công bố số điện thoại đường dây nóng.
Đến Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố, khu vực dự kiến chịu ảnh hưởng của bão số 13.
Để kịp thời hỗ trợ khi có sự cố.
Bên cạnh đó, đề nghị các địa phương tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ trong thời gian có mưa lũ.
Thường xuyên báo cáo tình hình an toàn công trình thủy lợi và ngập lụt úng về bộ phận thường trực của Tổng cục Thủy lợi.
Đồng thời ra công điện gửi các tỉnh, thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo mưa lũ của các cơ quan dự báo chuyên ngành khí tượng thủy văn.
Tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn người dân chủ động tích trữ nước sạch đủ để sử dụng trong thời gian mưa lũ.
Bên cạnh đó, tổ chức cung cấp nước sạch cho người dân nông thôn ở những địa điểm di rời tập trung.
Cấp phát hướng dẫn sử dụng các loại hóa chất xử lý nước phục vụ ăn uống, sinh hoạt trong vùng ngập lũ.